Thưa quý vị, mùa World Cup 2022 đã có nhiều đường dây cá độ bóng đá bị triệt phá.
Và nạn cá độ bóng đá đã gây ra nhiều hệ lụy không nhỏ.
Và mới đây, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa thành công.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá mùa World Cup.
Qua mạng quy mô đặc biệt lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 1 tỷ đồng.